Công ty cổ phần xây lắp dầu khí Việt Nam PVC theo đơn kháng cáo của các bị cáo. Sau phiên tòa sơ thẩm tại Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội có 15 bị cáo trên tổng số 22 bị cáo trong vụ án gửi đơn kháng cáo.
Trong đó ba bị cáo kêu oan là Trịnh Xuân Thanh, Đinh La Thăng và Phùng Đình Thực.
Tham gia phiên phúc thẩm còn có 3 nguyên đơn dân sự là PVN, PVC và anh Trịnh Hùng Cường là con trai của Trịnh Xuân Thanh.
Dự kiến thời gian xét xử sẽ diễn ra từ 6 đến 8 ngày, phiên tòa được xét xử công khai.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 3 bị cáo liên quan tới vụ tai biến chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, làm 8 bệnh nhân tử vong.
Phiên tòa nhận được sự quan tâm của đông đảo báo giới và người dân địa phương.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 4 ngày.
Tám luật sư sẽ bào chữa cho ba bị cáo gồm Bùi Mạnh Quốc, 32 tuổi, là giám đốc công ty xử lý nước Trâm Anh.
Hoàng Công Lương, 32 tuổi, bác sĩ khoa hồi sức tích cực và Trần Văn Sơn, 28 tuổi, là cán bộ phòng vật tư Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Ông Quốc bị truy tố tội vô ý làm chết người.
Hai người còn lại bị cáo buộc tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đúng 8 giờ 28 phút, chủ tọa phiên tòa công bố bắt đầu phiên xử.
Tuy nhiên, tại phần làm thủ tục, các luật sư bào chữa cho ba bị cáo đều vắng mặt và có đề nghị hoãn phiên tòa.
Nhiều đại diện của người bị hại cũng có đơn xin vắng mặt.
Ông Trương Quý Dương, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và đại diện công ty Trâm Anh.
Những người được triệu tập tới tòa với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cũng có đơn xin vắng mặt.
Trước việc các luật sư đều không có mặt, hội đồng xét xử hỏi ý kiến các bị cáo.
Bị cáo Hoàng Công Lương trả lời trước tòa khẳng định cần có sự bào chữa của các luật sư.
Hai bị cáo còn lại cũng có ý kiến tương tự và muốn tòa mở lại khi có các luật sư tham gia.
Sau ít phút hội ý, hội đồng xét xử tuyên bố hoãn phiên tòa.
Phiên tòa sẽ được mở lại vào ngày 15 tháng 5 năm 2018 tới đây.
Trước đó như đã đưa tin, sự cố chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình xảy ra vào ngày 29 tháng 5 năm 2017 đã khiến 8 người lần lượt tử vong.
Cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân do nguồn nước cung cấp cho việc lọc thận, chạy thận nhân tạo không đảm bảo.
Các thiết bị được bảo dưỡng và đưa vào hoạt động không kiểm định đúng quy trình.
Tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết đang trưng cầu giám định tử thi và triển khai lực lượng truy xét nhóm 5 người.
Trong đó có một phụ nữ đã truy sát khiến một người đàn ông thiệt mạng.
Nạn nhân là ông Võ Minh Tuấn, 44 tuổi, ở xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình Thuận, tỉnh Bình Thuận.
Theo thông tin ban đầu, do mâu thuẫn vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 5, nhóm 5 người này đi xe máy đến nhà ông Tuấn.
Dẫn đến cự cãi. Sau đó một người trong nhóm đã rút dao đâm ông Tuấn rồi tất cả rời khỏi hiện trường.
Vợ nạn nhân cùng hàng xóm đưa chồng đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, ông Tuấn đã tử vong.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ một xe máy và một con dao được cho là của nhóm người gây ra vụ án bỏ lại.
Xác minh nhanh được biết nhóm người trên đến nhà ông Tuấn đòi nợ và xảy ra mâu thuẫn dẫn đến án mạng.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đang tổ chức điều tra một vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền 1,9 tỷ đồng.
Thông qua mạng xã hội Facebook. Thủ đoạn này không phải là mới nhưng vẫn có những người trở thành nạn nhân của trò lừa đảo này.
Thông qua Facebook, nạn nhân đã kết bạn với tài khoản là Samuel Daco, tự xưng là lính Mỹ.
Sau đó tài khoản này bày tỏ tình cảm, ngỏ ý muốn kết hôn và sẽ đầu tư tiền cho nạn nhân.
Để tạo niềm tin, Daco đã nói gửi về cho nạn nhân số tiền 2,5 triệu đô la Mỹ để đầu tư kinh doanh.
Liền sau đó có hai phụ nữ người Việt Nam gọi điện thoại.
tự xưng là nhân viên hải quản
Nhân viên hải quan sân bay thông báo có kiện hàng từ nước ngoài gửi về với lượng ngoại tệ lớn.
Tuy nhiên, nạn nhân muốn nhận nộp thì phải nộp chi phí vận chuyển và thuế hải quan.
Không chút nghi ngờ, trong vòng 20 ngày, nạn nhân này đã đi vay mượn tổng số hơn 1,9 tỷ đồng.
Và có 5 lần chuyển qua nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau do hai nhân viên hải quan cung cấp.
Nhiều ngày sau đó, nạn nhân cũng không liên lạc được với chủ tài khoản Facebook nói trên.
Thưa quý vị, một vụ cháy đã xảy ra vào tối ngày hôm qua tại một khu chung cư thuộc địa bàn huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Vào khoảng 19 h tối ngày hôm qua, tại phòng 802 CT6 trung cư Hồng Hà Eco City, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội đã xảy ra cháy.
Chuông báo động liên tục reo khiến nhiều dân cư hoảng loạn chạy xuống phía dưới của tòa trung cư.
Sau 20 phút, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường để xử lý đám cháy.
Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân gây cháy là do chập điện.
Vụ cháy đã khiến các vật dụng trong nhà hư hỏng nặng, rất may là không có thiệt hại về người.
Được biết, khu trung cư Hồng Hà Eco City thường xuyên được tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Nên khi xảy ra hỏa hoạn, sự cố được xử lý kịp thời.
Trong công tác chữa cháy và xử lý sự cố cháy nổ, đặc biệt là ở các khu trung cư, nhà cao tầng.
Luôn phải ghi nhớ phương châm giây vàng, phút vàng, giờ vàng.
Muốn thực hiện được điều này thì ngoài trình độ chuyên môn của lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Hệ thống hạ tầng kỹ thuật phục vụ chữa cháy phải đồng bộ, hoạt động tốt.
Thực tế hiện nay thì nhiều cơ sở trong quá trình đầu tư trang thiết bị hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Kỹ thuật phòng cháy chữa cháy đã bỏ qua nhiều chi tiết nhỏ.
Có thể gây ảnh hưởng lớn đến quá trình xử lý khi xảy ra sự cố.
Kiểm tra phòng cháy chữa cháy tại tổ hợp nhà cao tầng Nha Trang Central.
Một tình huống giả định đã được đoàn kiểm tra đưa ra cho lực lượng chữa cháy của cơ sở.
Trong trường hợp sự cố cháy xảy ra trên lớp trần thạch cao.
Nơi đặt hệ thống dây điện các loại, làm thế nào để xử lý sự cố này nhanh nhất.
Phương án xử lý của cơ sở dù đúng quy trình nhưng không được đoàn kiểm tra đánh giá cao.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy, trong trường hợp cụ thể này.
Nếu có một loại phương tiện như chiếc câu liêm để móc phá hệ thống trần thạch cao.
Sẽ xử lý sự cố nhanh nhất.
Khách sạn City Denis Nha Trang đầu tư đồng bộ các hạ tầng kỹ thuật phòng cháy chữa cháy.
Cầu thang thoát nạn này có hệ thống cửa ngăn khói chống cháy đúng quy định.
Tuy nhiên, quá trình thi công đã không tính đến một số chi tiết quan trọng.
Nên khi xảy ra sự cố, chiếc cửa có thể sẽ không phát huy được tác dụng.
khi xảy ra sự cố chữa cửa có thể sẽ không phát huy được tác dụng

Kiểm tra thực tế công tác phòng cháy chữa cháy tại các trung cư nhà cao tầng ở Khánh Hòa.
Đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Công an và Bộ Xây dựng.
Bên cạnh việc lập biên bản xử lý những vi phạm lớn.
Cũng đã chỉ ra nhiều chi tiết không phù hợp trong quá trình thi công hệ thống hạ tầng kỹ thuật phòng cháy chữa cháy.
Những chi tiết này dù nhỏ và ít được để ý.
Nhưng khi xảy ra sự cố cụ thể, nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến quá trình xử lý sự cố.
Đặc biệt là quá trình thoát nạn trong các nhà cao tầng.
Vâng thưa quý vị, sau khi những vụ cháy xảy ra chúng ta lại đi tìm nguyên nhân.
Và cũng có khi nhiều vụ cháy khác nhau nhưng lại có nguyên nhân giống nhau.
Mà phần lớn là do ý thức còn chủ quan trong công tác phòng chống cháy nổ của một bộ phận người dân.
Cũng không còn là mới khi chúng ta nói rằng mỗi người trong chúng ta.
Cần tự trang bị cho mình những kiến thức và kỹ năng về phòng chống cháy nổ.
Để có thể tự chủ động trước các tình huống cháy nổ.
Nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về tính mạng và tài sản cho bản thân và cộng đồng.
Đến đây thì thời lượng dành cho bản tin Mùng Online cũng đã hết.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh cùng chị Viu Anh và chị Minh Hương.

chương trình an ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo

Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.